Tại ấp Nam Đô, xã Tân Phước, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, một gia đình đã tổ chức tiệc cưới mà không có rượu bia.
Một số khách thì cảm thấy mất vui, số khác lại cảm thấy khá thú vị và ngạc nhiên khi lần đầu tiên được tham dự một bữa tiệc cưới.
Mà trên bàn tiệc không hề có sự xuất hiện của những chai bia hay ly rượu.
Không có bất kỳ sự xuất hiện của chai rượu bia nào trên bàn tiệc, thay vào đó là nước ngọt hay nước suối.
Đám cưới của đôi bạn trẻ Lâm Tuấn Anh, 25 tuổi và Mỹ Loan, 20 tuổi, ở ấp Năm Đô, xã Tân Phước, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Vừa được tổ chức vào ngày 29 tháng 5 vẫn vô cùng thân mật và ấm cúng. Thì cũng có nhiều người ta bảo là sao mà một cái đám cưới trong đại của mình mà không có cái rượu bia thì cũng có nhiều người ta phản ánh.
Và em lúc đó thì cũng nói là thì mình mời thì tình cảm anh em mình đến với nhau, mình không cần phải những cái rượu bia kia, thay vì rượu bia mình uống nước ngọt mình ra về rất là có sự bình an. Với hơn 30 bàn tiệc cùng sự hiện diện của quan khách là các bậc trung niên và bạn bè của cô dâu chú rể.
Tiệc cưới nói không với rượu bia này vẫn được mọi người hào hứng tham dự.
Bỏ qua những bỡ ngỡ ban đầu, khách mời dự tiệc đã cùng nhau nâng ly nước ngọt thay cho rượu bia để chúc mừng đôi bạn trẻ nên duyên vợ chồng.
Về việc này thì tùy mỗi người thôi.
Theo tôi thì có thể là nên khuyến khích một số người, khuyến khích một số đám tiệc.
Gọi là cũng có sử dụng rượu bia nhưng mà một phần nào đó thôi, chứ không hẳn là không có.
Tại vì có một tí rượu bia vào cũng sẽ vui hơn.
Tôi thấy là cái đám này rất là đẹp và nói chung là không sử dụng rượu bia thế này là một trong những cái nền văn hóa của dân tộc mình.
Nói chung là tôi thấy thế này nè.
Hơn nữa là địa phương tôi là.
Một địa phương ít văn hóa mà và xã nông thôn mới.
Cho nên người ta thực hiện thế này, điều đó tôi rất là ủng hộ.
Vượt qua truyền thống phải có bia rượu trong đám cưới, đổi một ít vui vẻ để lấy lại sự an toàn cho khách mời.
Đây có thể là một nét văn hóa cần được nhân rộng trong thời gian tới.